Cũng trong chiều tối qua theo giờ địa phương, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Việt Nam đã đến thăm trụ sở Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Geneva và có buổi làm việc với Tổng Giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước tuyên bố Việt Nam sẽ đóng góp tự nguyện thêm 500.000 đô la Mỹ cho COVAX, nâng tổng mức đóng góp tự nguyện của Việt Nam cho COVAX lên 1 triệu đô.
Đề nghị chương trình COVAX tiếp tục phân bổ và điều chuyển vaccine tới Việt Nam càng nhanh và càng nhiều càng tốt, ưu tiên vaccine cho trẻ em.
Mong muốn các đối tác tích cực ủng hộ để Việt Nam trở thành trung tâm chuyển giao công nghệ vaccine mRNA, là nơi sản xuất vaccine cho khu vực Tây Thái Bình Dương.
Đề nghị WHO hỗ trợ kỹ thuật cho vaccine Nanocovax của Việt Nam được tham gia chương trình thử nghiệm lâm sàng toàn cầu của WHO.
Tổng giám đốc WHO bày tỏ ấn tượng trước những quyết tâm. Taip,
Nỗ lực và thành quả của Việt Nam trong phòng chống đại dịch COVID-19, phục hồi phát triển kinh tế xã hội là bài học kinh nghiệm quý báu cho cộng đồng quốc tế.
Giám đốc Liên minh Toàn cầu về vaccine và tiêm chủng Seth Berkley và Giám đốc điều hành chương trình COVAX Aurelia Nguyễn khẳng định sẽ tiếp tục hợp tác, hỗ trợ cung cấp vaccine nhiều nhất, nhanh nhất có thể.
Tổng Giám đốc WHO ủng hộ ý tưởng biến Việt Nam thành trung tâm khu vực về sản xuất vaccine, sẽ trao đổi với bộ phận kỹ thuật về khả năng đưa vaccine do Việt Nam sản xuất.
Tham gia chương trình thử nghiệm toàn cầu của WHO, nhất trí với đề nghị của Chủ tịch nước sẵn sàng có thông điệp nhân ngày quốc tế phòng chống dịch bệnh vào ngày 27 tháng 12 năm nay theo sáng kiến của Việt Nam, ủng hộ đề nghị của Chủ tịch nước về việc tạo cơ hội để có thêm người Việt Nam làm việc tại.